Đời sống của đại bộ phận đồng bào Cơ Tu luôn trong tình trạng du canh du cư.
Tỷ lệ hộ nghèo năm 2003 là hơn 98%.
Thế nhưng, với những bứt phá trong con đường phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo bền vững và sắp xếp bố trí dân cư hợp lý.
Huyện Tây Giang đã được tỉnh Quảng Nam chọn để 6 huyện miền núi cao trong tỉnh đến học tập kinh nghiệm.
Nhân rộng nhiều mô hình, cách làm hay nhằm tiến tới ổn định đời sống cho đồng bào vùng cao, xóa dần khoảng cách giữa đồng bằng và miền núi.
Trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Định canh định cư để giảm nghèo, kinh nghiệm từ Tây Giang, Quảng Nam.
Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam thực hiện.
Thôn La Lua, xã Giang, huyện Tây Giang có 67 hộ đồng bào Cơ Tu sinh sống.
Trước đây ngôi làng này tưởng như đã bị xóa sổ vì lũ từ lòng hồ thủy điện A Vương.
Vậy mà, giờ đây cuộc sống của bà con Cơ Tu trong làng đã thay đổi khá nhiều.
Tất cả đều xuất phát từ nghị quyết 06 của Huyện ủy Tây Giang về quy hoạch bố trí sắp xếp dân cư.
Tiếp khách trong ngôi nhà mới xây, già làng Bờ Nết Bon không giấu được vui mừng vì được chuyển về đây.
Khi có chủ trương của huyện Tây Giang về quy hoạch bố trí sắp xếp dân cư, không chỉ là người xung phong đi đầu.
Ông Bon còn lấy uy tín của mình để vận động đồng bào cùng di dời về làng mới.
Để ngôi làng sớm hoàn thành, Già Bon cùng hàng chục thanh niên trai tráng trong làng đã xung phong phát quang mặt bằng.
Chuyển vật liệu giúp đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ.
Giờ là có đường bê tông hóa, có nhà gơn, có nước sạch của nhân dân là phấn khởi.
Cũng như là nhờ sự là Đảng, Nhà nước quan tâm từ lãnh đạo trung ương đến tỉnh, tỉnh đến huyện, huyện đến xã, xã đến cơ sở.
Nó coi như là vui mừng của nhân dân.
Được sắp xếp khu dân cư, đường nước, trường, trạm điện, cũng như nói chung là 8 trên 8 thôn.
Đến hiện nay thì cơ bản về mặt bằng bố trí tái định cư thôn A Lua là đến giờ phút này đã hoàn thành.
Theo đó thì các công trình dân sinh như điện, nước, rồi trường, trạm nó cũng gần.
Tạo điều kiện cho bà con trong cái việc sinh hoạt rồi đáp ứng đời sống nhân dân.
Rồi trong con cháu thì đi học đến trường nó gần.
Về đời sống trong năm nay thì báo cáo các đồng chí thì hiện nay là rất là cơ bản.
Trong mỗi ngôi nhà tái định cư đều được đánh số thứ tự, tên chủ hộ.
Cũng như những thông tin liên quan về đất ở, đất sản xuất, số hộ khẩu, hộ nghèo, hộ khá. Đây là cách.
Hoàn toàn mới ở huyện Tây Giang trong công tác quản lý hành chính cấp thôn xã.
Đồng thời, qua việc cấp số nhà không chỉ đơn giản là cách tìm kiếm dễ dàng.
Mà còn giúp thuận lợi trong công tác quản lý, vận động đồng bào Cơ Tu.
Tham gia các hoạt động thi đua lao động sản xuất do địa phương tổ chức.
Nhất là trong công tác giảm nghèo bền vững.
Này là 67 hộ là có sổ nhà hết.
Nếu có gì xảy ra là dễ tìm cán bộ lãnh đạo thôn dễ biện pháp.
Dễ hiểu, dễ để kiểm tra, giám sát.
Thì Đảng ủy xác định mấy cái nhiệm vụ để cho nhân dân phát triển trong thời gian tới.
Đó là chúng ta tập trung cho phát triển cao su.
Rồi chăn nuôi, phát triển lúa nước.
Rồi phát triển một số cây hoa màu khác để đảm bảo được.
An ninh lương thực tại chỗ cũng như là ổn định đời sống lâu dài.
Của nhân dân thôn A Lua nói riêng và toàn xã nói chung.
Có dịp tìm về làng định cư A Ró, một trong 12 làng định cư bền vững.
Của xã Lang, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Cảm nhận đầu tiên của chúng tôi là một ngôi làng đẹp.
Với quy hoạch bài bản, có đầy đủ các cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Phục vụ cuộc sống, đến không gian bảo tồn văn hóa của đồng bào Cơ Tu.
Không những có đất ở, có không gian văn hóa.
Mà đất sản xuất của đồng bào cũng được đảm bảo.
Nhờ đó tỷ lệ hộ nghèo trong thôn từ hơn 90% năm 2003 đến nay giảm chỉ còn hơn 12%.
Thời xưa mình ở đây khi mình đi sản xuất cũng là hơi xa.
Nói chung xa, ví dụ mình đi làm ruộng, đi làm rẫy nó xa rất là vất vả.
Nói chung ổn định, có nói chung sân sân chơi rồi đường trường trường trạm đầy đủ hết.
Niềm vui về làng mới của đồng bào Cơ Tu ở làng A Ró còn được nhân lên gấp bội phần.
Bởi không chỉ có nhà cửa khang trang mà hệ thống điện thắp sáng.
Đường giao thông nội bộ, nước sạch sinh hoạt, trường học đã đến tận làng.
Dân cư là tập trung vào một chỗ và trường học thì cũng nằm trong cái khu mặt bằng.
Cho nên là có cái thuận tiện thứ nhất là giáo viên dễ kiểm tra được cái hoạt động học tập của học sinh ở nhà.
Và cũng thuận tiện cho giáo viên trong cái việc giảng dạy và trau dồi thêm kiến thức cho các em.
Từ chủ trương quy hoạch bố trí sắp xếp dân cư của.
Huyện Tây Giang, xã Lăng đã huy động hàng trăm nghìn ngày công của đồng bào Cơ Tu để cùng với nhà nước.
Hoàn thành 12 mặt bằng dân cư mới, ổn định đời sống cho hơn 600 hộ Cơ Tu trong xã.
Từ khi về làng mới, vừa có đất ở, vừa có đất sản xuất, lại được cán bộ hướng dẫn trồng các loại cây dược liệu quý.
Như đẳng sâm, ba kích, chăn nuôi bò, heo, dê, đào ao thả cá.
Đời sống của gần 2.000 bà con Cơ Tu xã Lăng giờ đã thay đổi khá nhiều.
Không còn hộ đói, hộ nghèo giảm mạnh theo từng năm.
Và hộ khá giàu không ngừng tăng lên.
Và từ sự chung tay góp sức của đồng bào Cơ Tu, đến nay xã Lăng được đánh giá là địa phương dẫn đầu huyện Tây Giang.
Trong quy hoạch bố trí sắp xếp dân cư theo hướng tập trung.
Và xã Lăng cũng là xã thứ hai của huyện Tây Giang được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới vào cuối năm 2000.
Điều kiện vẫn còn khó khăn nhưng mà xã đã tổ chức huy động lực lượng, huy động người dân.
Để cống hiến sức người sức của, đặc biệt là hiến cây cối hoa màu.
Tháo dỡ nhà cửa để xây dựng mặt bằng.
Trong quá trình đó là người dân đến nay là rất đồng tình ủng hộ cái chủ trương chung của xã về việc xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt là xóa được 50 ngôi nhà cho hộ nghèo, gia đình chính sách, hỗ trợ giống cây trồng con vật nuôi.
Như là cấp vịt xiêm, rồi cấp bò cho người dân, rồi cấp cây ba kích.
Xã cái tỷ lệ hộ hộ nghèo là chiếm hơn 50%.
Sau khi đó đến nay là xã đã giảm dần, đến nay chỉ còn là 9,7.
Vấn đề ở đây là vẫn là nội lực, là vấn đề phát huy sức dân.
Dân tham gia những công trình phần việc mà có thể nói là không đòi hỏi vấn đề kỹ thuật.
Và huy động sức dân để tham gia cùng với huy động nguồn lực toàn xã hội.
Để mà hoàn thành cái chương trình cái 78 cái mặt bằng tái định cư để ổn định lâu dài phục vụ cho người dân.
Với một huyện nghèo 30A của Chính phủ, xuất phát điểm rất khó khăn.
Song qua hơn 10 năm thành lập, huyện Tây Giang đã hoạch định cho mình một chiến lược phát triển khá bài bản và căn cơ.
Đó là muốn phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo thì phải ổn định chỗ ở cho đồng bào.
Chính chủ trương này đã giúp cho 78 làng định cư bền vững ở Tây Giang hình thành theo hướng bốn đủ.
Đủ đất ở, đủ đất sản xuất, đủ cơ sở hạ tầng thiết yếu và đủ không gian để bảo tồn văn hóa của tộc người Cơ Tu.
Cách làm này của Tây Giang được đánh giá là không chỉ tiết kiệm ngân sách mà còn phù hợp với văn hóa làng của đồng bào Cơ Tu.
Đây chính là hai yếu tố quyết định đến việc từ một huyện có tỷ lệ hộ nghèo trên 98% khi mới thành lập.
Đến nay đã giảm còn 48,5%, bình quân mỗi năm giảm từ 6 đến 7%. Được sự đồng thuận của dân thống nhất rồi thì khi mà triển khai xây dựng cái mặt bằng xong thì hoàn chỉnh rồi.
Những cái công trình mà cơ sở hạ tầng để phục vụ đời sống người dân tiếp theo là sẽ được đầu tư nó giảm kinh phí hơn nhiều, chẳng hạn như là về đường giao thông, nước sinh hoạt, công trình điện hoặc là trường học được đầu tư đồng bộ mà nó giảm kinh phí hơn so với việc sống rải rác của người dân trước đây.
Việc này rất đúng, bởi vì là cái văn hóa người Cơ Tu người ta muốn ở chỗ nào là quây quần bên nhau.
Văn hóa làng của họ là vốn như thế. Trước đây người ta ở dưới mặt bằng, người ta ở là như vậy đã hợp rồi.
Nhưng mà khi chủ trương của huyện thấy rằng cái đất sản xuất thiếu, bây giờ di dời họ lấy cái mặt bằng trước đây người ta ở làm cái ruộng.
Làm cái nà cho cái đất sản xuất.
Và tạo mặt bằng mới cho họ thì cái việc này rất phù hợp.
Hiện nay chúng tôi khẳng định rằng cái mặt bằng bố trí dân cư của Tây Giang rất phù hợp với truyền thống an cư mà lập nghiệp.
Giảm chi phí đầu tư, phù hợp văn hóa làng Cơ Tu chỉ là hai trong rất nhiều yếu tố để huyện miền núi đầu tiên của tỉnh Quảng Nam.
Hoàn thành 80% việc quy hoạch, bố trí sắp xếp dân cư ổn định, góp phần giảm nghèo bền vững vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Kinh nghiệm từ Tây Giang cho thấy, tận dụng nguồn lực đầu tư của trung ương, tỉnh, sự vào cuộc đồng bộ của các ngành từ huyện đến xã, thôn.
Tranh thủ uy tín của các già làng trưởng bản trong vận động nhân dân và quan trọng hơn cả là sự đồng thuận của đại bộ phận đồng bào Cơ Tu.
Trong việc di dời về làng mới cũng như trong thi đua lao động sản xuất, giảm nghèo nhanh và vươn lên làm giàu trên chính mảnh đất Tây Giang.
Trong những năm vừa qua thì phải nói là Tây Giang lồng ghép nhiều cái chương trình, kể cả chính phủ, kể cả tỉnh, cả huyện.
Nhưng mà người ta huy động các nguồn lực để mà tập trung xây dựng cái định canh định cư, tập trung cho bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đến nay phải nói đạt rất hiệu quả.
Bà con trước đây sống rải rác ở trên triền đồi, ở trên đồi cao, rồi ở những thung lũng.
Rẽ rác đâu nhà ở chặng đường đi lại rất là xa.
Nhưng bữa nay người ta tức là tập trung lại để người ta đầu tư cơ sở hạ tầng, phát triển về nhà ở.
Rồi vấn đề tức là các nhà sinh hoạt cộng đồng về môi trường sinh hoạt như là nước.
Như là coi như là các thiết chế văn hóa, cho đây là một cái kết quả phải đáng ghi nhận.
Và những cái mô hình này cần phải nhân rộng trong cái địa bàn của toàn tỉnh.
Có thể nói với những gì mà Đảng bộ, chính quyền và đồng bào Cơ Tu Tây Giang đã thực hiện trong chiến lược quy hoạch, bố trí sắp xếp dân cư.
Tiến đến giảm nghèo bền vững, được coi là kinh nghiệm quý để các huyện miền núi Quảng Nam học tập và nhân rộng.
Song thực tế, huyện Tây Giang vẫn còn 20 làng chưa được quy hoạch, bố trí sắp xếp dân cư.
Tỷ lệ hộ nghèo vẫn trên 48%.
Điều này đòi hỏi sự quan tâm nhiều hơn của Trung ương và tỉnh Quảng Nam.
Sự nỗ lực không ngừng của lãnh đạo địa phương và nhất là tinh thần đoàn kết, đồng lòng xây dựng nông thôn mới.
Giảm nghèo, vươn lên làm giàu của đồng bào Cơ Tu Tây Giang cần tiếp tục được khơi dậy và phát huy mạnh mẽ hơn nữa.
Phóng sự định canh định cư để giảm nghèo.
Mà quý vị và các bạn vừa theo dõi đã khép lại chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân hôm nay.
Chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.